Mặc dù mới chỉ bước vào đầu mùa nóng tại khu vực phía Nam.
Song những ngày qua, số ca trẻ em nhập viện vì các bệnh liên quan đến thời tiết nắng nóng.
Như hô hấp, tiêu chảy đã tăng mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một số bệnh viện nhi có ngày tiếp nhận đến 15.000 trẻ đến khám bệnh.
Những hình ảnh này tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Đồng 2 vào ngày 27 tháng 3.
Phụ huynh bồng bế trẻ nhỏ gần như chật kín các khu vực.
Theo các bác sĩ thì đây là cảnh thường thấy trong các ngày qua.
Khi số trẻ mắc các bệnh liên quan đến thời tiết nắng nóng đến khám bệnh tại đây tăng cao.
Đang cái mùa nắng nóng vậy thì một số mặt bệnh cũng bắt đầu tăng lên.
Đường hô hấp, ho, sổ mũi, thì viêm họng, viêm phế quản.
Rồi bắt đầu cũng xuất hiện những bệnh đường tiêu hóa, tiêu chảy cấp, rối loạn tiêu hóa.
Cái số lượng thì là cao lắm đó.
Một ngày nếu mà tính chung của phòng khám mình thôi thì là từ 6 đến 7 ngàn bệnh nhi.
Không chỉ tiếp nhận số ca bệnh tại thành phố, hiện các bệnh viện nhi chủ lực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Còn nhận một lượng lớn bệnh nhi được đưa về từ nhiều tỉnh thành phía Nam.
Đáng chú ý có rất nhiều trẻ sơ sinh, trẻ dưới 1 tuổi nhập viện.
Nhất là những trẻ có nền là những bệnh khác thường bị trở nặng hơn và mắc đi mắc lại thường xuyên hơn.
Khi thời tiết thay đổi đột ngột, nắng nóng gai gắt như những ngày vừa qua.
Chiều 4, 5 giờ chiều nó sốt xong nó sốt dai dẳng xong mẹ cho uống thuốc xong hết thuốc mấy tiếng sau nó lại sốt lại.
Uống thuốc cũng rất là nhiều, mình cảm thấy rất là nóng ruột.
Cứ khoảng nửa tháng bé lại tái phát một lần và cứ phải đi nhi đồng khám.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa bệnh cho trẻ như tăng cường chất dinh dưỡng để trẻ có sức đề kháng tốt hơn.
Cho uống nhiều nước, không nên cho bé vận động ngoài trời nóng và uống nước đá.
Các bác sĩ điều trị cũng khuyến cáo phụ huynh nên cẩn thận hơn trong việc chăm sóc trẻ nhỏ tại nhà cũng như tại trường.
Nhất là khi thời tiết ngày càng trở nên khắc nghiệt hơn.
Nắng nóng như vậy với cái nhiệt độ cao như thế.
Người bé nhiều mồ hôi, áo ướt thì người nhà nên thay áo lau khô người.
Chứ đừng với cái áo ướt như thế mà để bé ngồi quạt mà xối thẳng vô người.
Cũng như là thay đổi thời tiết đột ngột, như là bé đang ở ngoài trời nóng mà lại đưa bé vào cái phòng lạnh quá.
Hiện thời tiết nắng nóng đang là chủ đạo tại khu vực phía Nam.
Tuy nhiên vẫn chưa tới cao điểm của mùa nắng.
Do vậy, trong thời gian hiện tại và sắp tới, để chủ động phòng tránh những bệnh liên quan đến thời tiết.
Các đối tượng nhạy cảm, đặc biệt là trẻ em, người lớn tuổi.
Và người lao động ngoài trời nên cẩn thận hơn trong việc bảo vệ sức khỏe.
Sử dụng các biện pháp tránh nắng khi lưu thông trên đường hay làm việc ngoài trời.